Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 8 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước thông tin đã đấu thầu thành công 34 lô tương đương 3.400 lượng vàng với tổng số thành viên trúng thầu là 3 thành viên. Theo đó, giá trúng
Nhất là 86,05 triệu đồng trên một lượng, giá trúng thầu thấp nhất là 86,05 triệu đồng trên một lượng. Ngân hàng Nhà nước cho biết, việc đấu thầu vàng miếng lần này là nhằm can thiệp kịp thời, xử lý ngay và luôn tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng thế giới chênh lệch ở mức cao, đảm bảo thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai, minh bạch, hiệu quả theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, ngày 7 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước thông báo tổ chức đấu thầu 16.800 lượng vàng miếng SJC, giá khởi điểm là 85,3 triệu đồng trên một lượng.
Đây là mức cao hơn rất nhiều so với các lần trước.
Trong bối cảnh giá vàng trong nước liên tục lập kỷ lục mới, khối lượng vàng miếng của mỗi lô giao dịch là 100 lượng.
Mỗi thành viên tham dự thầu được phép đặt thầu tối đa 20 lô, tương ứng 2.000 lượng.
Đáng chú ý, tại lần đấu thầu này, Ngân hàng Nhà nước quyết định giảm khối lượng đặt thầu tối thiểu còn một nửa so với các phiên đấu thầu tổ chức trước đó.
Cụ thể, khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đấu thầu là 7 lô, tương đương 700 lượng vàng, thay vì tối thiểu 14 lô, tương đương 1.400 lượng vàng như các phiên trước.
Đây là phiên thành công thứ hai sau 5 phiên Ngân hàng Nhà nước tổ chức đấu thầu, tổng lượng vàng được đấu thầu là 6.800 lượng.
Tuy nhiên, giá vàng trúng thầu này cao hơn giá vàng miếng SJC được các doanh nghiệp mua vào trên thị trường 85,2 triệu đồng trên một lượng và cao hơn giá thế giới hơn 14 triệu đồng trên một lượng.
Với giá trúng thầu cao như hiện nay, rất khó để ngân hàng nhà nước có thể tăng cung cho thị trường vàng và kéo giảm chênh lệch giá vàng.
Bình luận về giá đấu thầu vàng cao, tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, chuyên gia kinh tế cho rằng.
Về nguyên tắc, người tham gia đấu thầu quyết định về giá, người mua quyết định về số lượng.
Tuy nhiên, với đấu thầu vàng, Ngân hàng Nhà nước vừa quyết định về giá lại vừa quyết định về số lượng là không hợp lý.
Ngoài ra, mức giá đấu thầu hiện nay cũng quá cao, không thể đạt được mục đích kéo giảm chênh lệch giá vàng.
Với giá vàng đấu thầu cao như hiện nay, doanh nghiệp mua vàng đấu thầu sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro nếu giá vàng quay đầu giảm.
Việc các phiên đấu thầu vàng liên tiếp phải hủy hoặc trúng thầu với tỷ lệ thấp khiến các chuyên gia lo ngại ảnh hưởng đến tâm lý thị trường.
Khiến tranh lệch giá vàng càng tăng mạnh.
Theo chuyên gia này, không nên lo lắng về tỷ giá bởi lâu nay không cho phép nhập khẩu vàng.
Thì ngoại tệ vẫn chảy vào vàng qua đường nhập lậu, chênh lệch giá vàng cao khuyến khích nhập lậu vàng.
Theo tính toán của Hội đồng vàng thế giới, nhu cầu vàng trong nước khoảng 50 tấn trên một năm.
Nếu nhập khẩu tốn hết khoảng 3 tỷ đô la Mỹ, một con số không quá lớn.
Chưa kể, cho phép xuất nhập khẩu vào chính thức sẽ khuyến khích xuất khẩu vàng nữ trang, giúp thị trường cân bằng được ngoại tệ.
Về nỗi lo vàng hóa, theo chuyên gia này, Ngân hàng Nhà nước đã tách vàng ra khỏi hệ thống ngân hàng.
Cấm vàng trở thành tiền gửi và cho vay trong hệ thống ngân hàng, nên vàng hóa đã kết thúc, không cần lo lắng về vấn đề này.
Thưa quý vị, sau nhiều lần đấu thầu vàng thất bại, giá vàng miếng trên thị trường.
Tiếp tục lập kỷ lục tăng nóng, còn trên sàn đấu thầu thì nguội lạnh.
Thời gian qua, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã thực hiện giải pháp đấu thầu vàng.
Nhưng trái với kỳ vọng, diễn biến trên sàn đấu thầu hoàn toàn trái ngược với diễn biến của thị trường vàng bên ngoài, bên nóng bên lạnh.
Thực tế cho thấy thị trường khi vàng miếng liên tục tăng giá và thiết lập các kỷ lục mới 87,5 triệu đồng trên một lượng.
Trong khi các đơn vị tham gia đấu thầu vẫn có thái độ khá dửng dưng.
Cụ thể, trong lần đấu thầu đầu tiên, các doanh nghiệp không kịp chuyển tiền đặt cọc vì thông báo mời thầu được gửi sát giờ đóng cửa của các ngân hàng.
Nên phiên đấu thầu bị hủy.
Phiên đấu thầu thứ hai được tổ chức thành công nhưng chỉ có 2 trên 11 đơn vị trả giá với khối lượng trúng thầu 3.400 trên 16.800 lượng vàng miếng gọi thầu.
Trong phiên đấu thầu lần thứ ba, Ngân hàng Nhà nước chào thầu 16.800 lượng vàng miếng nhưng lại tiếp tục bị hủy do chỉ có một đơn vị nộp phiếu dự thầu.
Tương tự, phiên đấu thầu thứ tư cũng bị hủy do chỉ có duy nhất một đơn vị tham gia.
Trong phiên đấu giá mới nhất sáng ngày 8 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước đã thông báo có 3 đơn vị trúng thầu với tổng khối lượng là 34 lô, tương đương 3.400 lượng vàng.
Giá trúng thầu cao nhất trong buổi đấu thầu là 86 triệu 050 triệu đồng trên một lượng và giá vàng trúng thầu thấp nhất là 86 triệu 050 nghìn đồng trên một lượng.
Như vậy, sau 5 phiên đấu thầu, chỉ có 2 phiên tổ chức thành công với tổng lượng vàng bán qua kênh đấu thầu là 6.800 lượng vàng.
Dù được đặt nhiều kỳ vọng và đã từng có tiền lệ, nhưng vì sao các phiên đấu thầu vàng lại liên tiếp bị hoãn, hoặc nếu có diễn ra thì kết quả cũng không như mong đợi?
Theo ý kiến của một số chuyên gia, nguyên nhân chính là do giá tham chiếu mà Ngân hàng Nhà nước công bố không thấp hơn giá giao dịch trên thị trường.
Điều này đã khiến cho doanh nghiệp phải rất thận trọng vì phải tính toán bảo đảm lợi nhuận sau khi trúng thầu.
Các chuyên gia cũng nhìn nhận việc tăng cung vàng miếng ra thị trường thông qua đấu thầu để kéo giảm giá là giải pháp cần thiết và hữu.
Tuy nhiên, để các phiên đấu thầu tiếp theo không bị hủy, vấn đề đặt ra là cần điều chỉnh lại mức giá tham chiếu.
Bởi như ý kiến của một chuyên gia thì muốn hạ mức giá chênh lệch nhưng lại đưa giá tham chiếu cao thì mâu thuẫn với mục đích, phải đưa giá tham chiếu thấp hơn giá thị trường mới có thể kéo giá vàng xuống.
Trường hợp ngân hàng nhà nước vẫn đấu thầu như một đơn vị kinh doanh thay vì vai trò cơ quan quản lý can thiệp thị trường thì mục tiêu kéo gần với thế giới là rất khó.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả vàng Bộ Tài chính, nguyên nhân dẫn tới việc đấu thầu chưa thành công là do giá khởi điểm để đặt cọc đấu thầu đã bị thay đổi sát giờ, nghĩa là nguyên tắc đấu thầu đã bị thay đổi.
Chính lẽ đó, những người tham gia đấu thầu có tâm lý hụt hẫng, đến cuối có ít đơn vị tham gia đấu thầu.
Lý do thứ hai là do giá vàng khởi điểm đấu thầu cao hơn giá vàng trên thị trường.
Như vậy, sau khi đấu thầu, giá vàng chắc chắn sẽ tăng cao hơn nữa, đi ngược lại với mục đích kéo giá vàng đi xuống.
Thêm nữa, 2 ngày sau khi đấu thầu thành công, Ngân hàng Nhà nước mới giao vàng cho doanh nghiệp.
Vậy nghĩa là ngân hàng nhà nước không lấy vàng từ kho bạc mà phải mua vàng tài khoản chuyển thành vàng vật chất để giao vàng.
Trong khi đó, những doanh nghiệp vàng thường kinh doanh theo kiểu thiếu bao nhiêu mua bấy nhiêu, mua bao nhiêu bán ra bấy nhiêu, chứ không đầu cơ tích trữ.
Vị chuyên gia này cho rằng việc không giao vàng ngay sẽ tiềm ẩn nhiều rủi ro với doanh nghiệp.
Đó cũng có thể là lý do doanh nghiệp kinh doanh vàng không còn mặn mà với đấu thầu.
Ông Phạm Viết Thuận, Viện trưởng Viện Kinh tế Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm cho biết, khi tham gia đấu thầu thì mục tiêu của các doanh nghiệp là lợi nhuận.
Do đó lợi nhuận đó nếu không đạt theo kỳ vọng thì cũng khó thu hút để họ tham gia.
Trong khi đó, tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế cho biết, các doanh nghiệp kinh doanh vàng họ cũng chưa thực sự thiếu vàng SJC như chúng ta tưởng.
Mặc dù vậy, thời gian qua đúng thời điểm Ngân hàng Nhà nước tổ chức các đợt đấu thầu thì thị trường cũng đối diện với một số biến động khác.
Đặc biệt là dòng tiền đã có xu hướng khan hiếm hơn so với thời điểm đầu năm 2024.
Chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh băn khoăn, thị trường có hơn 15 đầu mối kinh doanh vàng nhưng chỉ có khoảng 3 đến 4 đầu mối lớn đang chi phối thị trường.
Ai là người quyết định mức giá 86 87 triệu đồng trên một lượng vàng như hiện nay?
Theo vị chuyên gia này, cơ quan quản lý phải tìm ra nguyên nhân và trả lời cho việc vì sao giá vàng ngoài thị trường cao, đấu thầu lại ế.
Ông Ánh nhận định giá vàng nhẫn Việt Nam đang chênh lệch.
Với giá thế giới khá nhiều. Thời gian gần đây, khi giá vàng miếng SJC tăng cao, xu hướng người dân chuyển qua mua vàng nhẫn đã dẫn tới thị trường khan hiếm mặt hàng này.
Phải chăng người ta đang đẩy giá vàng miếng SJC lên cao để bán vàng nhẫn?
Hiện tượng vàng miếng SJC bị chê như vừa rồi rất có thể do người ta đẩy giá vàng SJC lên cao một cách vô lý và không mặn mà với việc đấu thầu vàng để tiêu thụ vàng nhẫn.
Và đó mới là mục tiêu kinh doanh của họ.
Trước sự biến động mạnh của giá vàng, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có văn bản gửi các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp được phép kinh doanh vàng miếng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh về việc chấp hành quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Theo đó, các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp được phép kinh doanh mua bán vàng miếng theo quy định tại Nghị định số 24 năm 2012 của Chính phủ về quản lý thị trường.
Chấp hành nghiêm các quy định khác về quản lý hoạt động kinh doanh vàng, chấp hành nghiêm chế độ hóa đơn, chứng từ theo quy định của Bộ Tài chính.
Tuân thủ pháp luật về phòng chống rửa tiền, tài trợ khủng bố.
Ông Nguyễn Đức Lệnh, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thường xuyên nắm bắt thông tin, theo dõi chặt chẽ diễn biến hoạt động mua bán vàng miếng tại các địa điểm kinh doanh mua bán vàng miếng của đơn vị.
Để đảm bảo chấp hành đúng quy định, niêm yết công khai tại địa điểm giao dịch về giá mua và giá bán vàng miếng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.